Ngày hôm nay 24 tháng 1, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cùng nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang và đoàn các cơ quan trung ương, địa phương.
Đã có chuyến thăm chúc Tết Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Long An.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đề nghị Long An cần đẩy nhanh tiến độ đường vành đai Tân An.
Phát triển hệ thống giao thông tại các vùng kinh tế trọng điểm, tập trung xây dựng hoàn thiện bộ máy hành chính.
Giữ gìn tốt an ninh và chăm lo cho bà con tại vùng khu vực biên giới, thúc đẩy phát triển kinh tế du lịch.
Nhân dịp năm mới, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cũng chúc các lãnh đạo quân và dân tỉnh Long An.
Một năm mới mạnh khỏe, thành công và đạt nhiều thắng lợi mới.